Các quan chức cho biết thêm, kho hàng nơi xảy ra vụ nổ được cải tạo mở rộng từ một cửa hàng tạp hóa và dường như nhà kho này đã được dùng để lưu giữ pháo hoa trái phép.
Hôm qua, một quả bom có sức công phá lớn đã nổ tung tại một cuộc biểu tình ở quận Bazu, Tây Bắc Pakistan, giáp giới với Afghanistan.
Ít nhất 55 người đã thiệt mạng và gần 200 người bị thương. Con số thương vong được dự báo sẽ còn tiếp tục gia tăng.
Sẽ nghiên cứu các biện pháp pháp lý để chấm dứt các vụ biểu tình có hành.

trong thời tiết này người vô gia cư thuộc nhóm người dễ bị tổn thương nhất

hằng ngày chúng ta nói về tin tức về tình trạng vô gia cư và nắng nóng gai gắt ở phoenix
Việt Nam, kèm theo gió mùa Tây Nam gây mưa vừa đến mưa to tại nhiều khu vực. Trong khi.
ở chỗ nó giải quyết cả hai vấn đề đó cùng một lúc
điều này mang lại hiệu quả tốt hơn cả sự kiến của chúng tôi
chúng tôi đã thiết kế rất nhiều tòa nhà nhưng chưa bao giờ tôi làm việc trong một dự án có thể giúp đỡ ai đó như vậy
Mặt ở Nam Cực đã giảm xuống mức thấp chưa từng thấy vào thời điểm này trong năm. Theo dữ liệu từ Trung tâm Dữ liệu.
nhiệt độ thành phố phoenix đã lập kỷ lục mới khi lên tới hơn bốn mươi bảy độ c trong hai mươi tám ngày liên tiếp

vì vậy những ngôi nhà container này được xem là giải pháp lâu dài giúp người vô gia cư ứng phó trong tình hình thời tiết ngày càng cực đoan
trước tiên hàng chục người vô gia cư sẽ được chuyển đến sinh sống ở các căn tạm trú container
đồng thời có quyền sử dụng

Nước chủ yếu được lấy từ những giếng đào trên vùng đất khô cằn. Chad có chung đường biên giới dài 1.400 km với Sudan, đang phải vật.

Của hàng chục triệu người, trong đó đáng.

nhà được xây bởi vật liệu tái chế rất bền và đều được trang bị điếu hòa mang lại sự thoải mái cho những người đến sống tại đây
Thành phố Phoenix, bang Arizona của Mỹ đang trải qua những ngày nắng nóng cực điểm với nhiệt độ thường xuyên vượt ngưỡng 40 độ C. Trong thời tiết này, người vô gia cư thuộc nhóm người dễ bị tổn thương nhất. Trước.
và đưa ra vô số ý tưởng cùng các dự án để có thể giải quyết vấn đề nhà ở cho những người vô gia cư và tình trạng khủng hoảng nhiệt hiện nay

dự án nhà năng lượng mặt trời chuyển đổi từ container đang dần được hoàn thiện

các căn nhà container này đều có thể tránh đau
Các căn nhà container này vừa có thể tránh nóng.
Vừa có thể di rời tới các vị trí khác nhau, nhưng vẫn bền vững, an toàn để sinh sống.
Dự án nhà năng lượng mặt trời chuyển đổi từ container đang dần.
Được hoàn thiện. Nếu hiệu quả, dự án này sẽ được nhân rộng tới nhiều nơi khác ở nước Mỹ để bảo vệ người vô gia cư tốt hơn trong mùa nắng nóng.
Tránh những trường hợp bị thương, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng do thời tiết.
các căn nhà container này vừa có thể di rời tới nhiều nơi khác ở nước mỹ để bảo vệ người vô gia cư tốt hơn trong mùa nắng